Hiện cả nước đang có 37 ổ dịch cúm gia cầm, bao gồm 32 ổ dịch do virus cúm H5N6 và 5 ổ dịch do H5N1 tại 11 tỉnh, thành phố.
Từ đầu năm đến nay, cả nước đã tiêu hủy gần 138.000 con da cầm.
Tất cả ổ dịch xảy ra tại các hộ chăn nuôi có đàn gia cầm chưa được tiêm phòng.
Đặc biệt trên các đàn vịt của các hộ mới chuyển sang nuôi gia cầm thay cho lợn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu người chăn nuôi cần áp dụng đúng quy trình phòng dịch.
Với sự giám sát chặt chẽ của các địa phương để phát hiện sớm và có biện pháp kịp thời.